Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Hùng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Thành Giang, xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Trịnh Văn Đăng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Cầu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.